Thưa quý vị, vào lúc 19 giờ ngày hôm nay tại sân Mỹ Đình, thành phố Hà Nội sẽ diễn ra trận đấu.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản tại vòng loại thứ ba World Cup 2022 khu vực châu Á.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh, lực lượng công an đã huy động tối đa lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ứng trực tại sân vận động Mỹ Đình và những điểm nóng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh 24 h vừa được thực hiện ngay trong chiều ngày hôm nay.
Trong quá trình xô xát, Triều cũng bị thương. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Tấn Triều 19 năm tù giam, Phạm Thanh Tuấn 13 năm, Nguyễn Thành Sự 12 năm và Lê Vũ Quốc Bảo 8 năm tù giam cùng về tội giết người. Ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát, kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt tạm giam Hoàng Thị Hồng, 43 tuổi, vì tham gia cấu kết với tổng giám đốc công ty bất động sản Phát An Gia.
Lập nhiều dự án ma để chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của khách hàng.
Sau hơn một năm mở rộng điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty bất động sản Phát An Gia.
Do Hoàng Mạnh Cường, 36 tuổi, làm tổng giám đốc. Công an đã bắt tạm giam Hoàng Thị Hồng.
Theo điều tra năm 2018, Hồng và Cường góp tiền mua đất nông nghiệp tại phường Trường Thạnh, quận 9.
Sau đó vẽ dự án Central House đường 4 để phân lô bán nền và ký 10 hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng.
Tại dự án không có thật cho năm khách hàng, thu khoảng 18 tỷ đồng.
Ngoài ra năm 2019, mặc dù chưa được cấp phép xây dựng, nhưng Cường vô quảng cáo thực hiện các dự án.
Để chuyển nhượng cho hơn 80 khách hàng, thu gần 100 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn.
Vào cuộc điều tra tháng 10 năm 2020, công an đã bắt tạm giam Cường.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa phối hợp.
Với các lực lượng chức năng ra quân bắt giữ và xử lý nhiều phương tiện cá nhân khai thác.
Thủy sản trái phép trên lòng hồ Trị An.
Theo đó, sau nhiều đợt tổ chức mật phục, khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 11.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai và các lực lượng chức năng phát hiện.
Phương tiện đang khai thác thủy sản trái phép, trong đó có các phương tiện sử dụng.
Xung điện đánh bắt thủy sản trên khu vực lòng hồ.
Tại thời điểm kiểm tra, cả chính chủ phương tiện không xuất trình được các loại giấy phép.
Về khai thác thủy hải sản trên lòng hồ của cơ quan chức năng cấp.
Do đó lực lượng chức năng đã tiến hành đưa chín phương tiện về bến Đồng Trường.
Thuộc thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết hiện đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy bãi phế liệu.
Rộng khoảng 1.000 m hai nằm trong khu dân cư trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường Bình Nhâm, thành phố Thuận An.
Thời điểm trên, tại bãi tập kết phế liệu bất ngờ bốc cháy, chỉ ít phút ngọn lửa nhanh chóng.
Lan rộng kèm theo hàng loạt tiếng nổ khiến nhiều hộ dân hốt hoảng ôm đồ tháo chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Thuận An cùng đội phòng cháy chữa cháy.
Khu công nghiệp V ship 1 đã có mặt để khống chế ngọn lửa sau khoảng 2 giờ nỗ lực.
Theo người dân phản ánh, thời gian gần đây, một công ty lớn chuyên thu mua thanh lý phế phẩm.
Từ các khu công nghiệp mang về đây làm nơi trung chuyển, phân loại và thường xuyên bốc mùi hôi.
Hóa chất trong khu dân cư khiến người dân rất bức xúc. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Cũng vào sáng nay, một ngọn lửa lớn kèm khói đen đã bất ngờ bốc lên nghi ngút từ tầng 5 căn nhà.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh rồi lan xuống các tầng dưới, khiến cho 8 người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng cứu hỏa đã phải dùng xe thang để giải cứu và hướng dẫn các nạn nhân thoát ra ngoài an toàn.
Khoảng 10 giờ sáng, lửa bất ngờ bùng phát tại khu vực tầng trên cùng của căn nhà số 404 đường Trần Hưng Đạo.
Đây là nhà ở kết hợp với kinh doanh ở tầng trệt.
Phát hiện vụ việc, lực lượng tại chỗ đã nỗ lực dùng bình chữa cháy để dập lửa và hô hoáng để những người ở trong thoát ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã lập tức có mặt và dùng xe thang chuyên dụng giải cứu hai người.
Hướng dẫn 6 người thoát nạn bằng thang bộ đến nơi an toàn để nhân viên y tế chăm sóc sức khỏe.
Ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn sau khoảng 30 phút, không để cháy lớn cháy lan sang những căn nhà cao tầng lân cận.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, xác định một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công tác để thực hiện hành vi gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức với số tiền đặc biệt lớn.
Ngày 10 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Trần Văn Long, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Du lịch Việt.
Trụ sở chính tại thành phố Hồ Chí Minh và chi nhánh tại thành phố Hà Nội.
Bùi Thị Hồng Giang, luật sư, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia và Cộng sự.
Trụ sở chính tại thành phố Hà Nội và chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Duy Tuấn, kinh doanh tự do, Lê Thanh An, trú tại phường Phú Nhuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Trung Kiên, trú tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Ngọc Triệu, chú tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điều 355 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi, bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện xe ô tô vận tải.
Chuyển số lượng lớn hàng hóa dưới dạng hàng hóa ký gửi nghi vấn nhập lậu.
Cụ thể, tối ngày 10 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 9, đoạn thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chống buôn lậu công an thành phố phát hiện xe ô tô tải do Lương Anh Vũ, chú tại xã Tân Châu điều khiển.
Nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có 480 sản phẩm là các thiết bị điện tử, bếp ga, máy lọc khí, dao kéo, xe đạp.
Mỹ phẩm và 16.500 viên thuốc đông y, thực phẩm chức năng có dán nhãn mác nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Vũ không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra xác minh xử lý.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 vừa được cập nhật.
Thưa quý vị.
Trong công văn khẩn vừa gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Y tế cho biết là dự kiến trong tháng 11 và 12, Việt Nam tiếp tục nhận số lượng lớn vaccine ngừa COVID-19.
Cơ quan chuyên môn sẽ phân bổ để tiêm đủ hai liều cho toàn bộ người từ 12 tuổi trở lên.
Để đáp ứng kịp thời tiến độ cung ứng vaccine trong 2 tháng cuối năm và khẩn trương đạt độ bao phủ vaccine.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Các địa phương cần nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1 cho 100% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Các tỉnh, thành phố căn cứ tiến độ cung ứng vaccine, tình hình dịch và độ bao phủ vaccine cho đối tượng.
Từ 18 tuổi trở lên tại địa phương để triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo lộ trình đã hướng dẫn.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Trong 24 giờ vừa qua, toàn tỉnh ghi nhận thêm 930 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn tỉnh lên hơn 75,8 nghìn ca.
Trong số các ca mắc mới có 309 ca sàng lọc tại các cơ sở y tế, 302 ca trong các khu phong tỏa ở cộng đồng.
Ca trong các khu cách ly tập trung.
Số ca mắc ở cộng đồng tăng 29.
So với ngày trước đó, xuất hiện ở cả 11 huyện, thành phố.
Các ổ dịch ở cộng đồng có nguồn lây đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất và người về từ vùng có dịch.
Tạo thành nhiều ổ dịch lây nhiễm thứ phát giải rác trong cộng đồng.
Cho đến nay mới có hai địa phương triển khai cách ly F tại nhà là huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Với số lượng F đang theo dõi là gần 1,4 nghìn ca.
Toàn tỉnh chỉ còn 35 khu cách ly tập trung đang hoạt động với công suất hơn 8,8.
4.000 giường bệnh.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 toàn tỉnh đến nay đã đạt 81.
Số trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín là gần 58 trẻ.
Đạt tỷ lệ 19,6% số trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, trong những ngày qua, các ca nhiễm Covid-19 ở huyện Nhà Bè, Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có xu hướng tăng cao. Và trong buổi họp báo diễn ra cách đây ít phút.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân hai huyện này đã cung cấp những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh tại địa phương mình.
Từ ngày 5 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11 thì trên địa bàn huyện Nhà Bè là phát sinh 543 ca.
Trong đó là nguồn lây từ các doanh nghiệp.
Ở trong các khu chế xuất, các doanh nghiệp bên ngoài thì có là 250 ca.
Chiếm khoảng 40.
Ban chỉ đạo như vậy có họp thường xuyên đánh giá tình hình.
Và đưa ra rất nhiều cái giải pháp phòng chống dịch.
Trong đó chúng tôi thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Mà trung ương và thành phố hướng dẫn.
Đặc biệt là các ca F0 khi phát hiện thì chúng tôi kịp thời đưa về nhà.
Đối với các ca đủ điều kiện cách ly tại nhà thì dán bản thông báo.
Và tổ chức lực lượng để giám sát.
Còn đối với những ca.
Mà không đủ điều kiện cách ly tại nhà thì chúng tôi đưa vào khu cách ly tập trung của huyện.
Ngày hôm qua chúng tôi test nhanh thì có đến 633 ca nhiễm trong cộng đồng.
Cũng như là nhiễm tại các hộ gia đình.
Về giải pháp thì xin báo với lại các đồng chí là ban chỉ đạo huyện chúng tôi.
Xác định phải xây dựng nhiều phương án.
Trong đó trước mắt là phải xây dựng cho được cái bệnh viện dã chiến.
Mà hiện nay là chúng tôi trưng dụng ngay kho tang vật của huyện.
Với quy mô dự kiến là 300 giường.
Để lên phương án và thiết kế vận hành khoảng vào tuần sau.
Chúng tôi sẽ duy trì hoạt động giao ban của sở chỉ huy của huyện.
Định kỳ hàng ngày với lại các xã thị trấn.
Để qua đó chúng tôi xác định những nguyên nhân chuỗi nguồn lây bệnh.
Từ đó dập ngay từ ban đầu.
Và cuối cùng là chúng tôi xác định phải quan tâm, quản lý và chăm sóc F0.
Vì hiện nay cái số lượng F0 đang đủ điều kiện cách ly tại nhà của Hóc Môn cũng khá là đông.
Chính vì vậy mà chúng tôi.
Phải ban hành cái lược đồ quy trình hướng dẫn quản lý chăm sóc F0 tại cộng đồng.
Trong đó quy định trách nhiệm rõ của ba cái đơn vị.
Nhất là tổ chăm sóc F0 tại cộng đồng, trạm y tế lưu động và trạm y tế của phường xã thị trấn.
Để từ đó có cái chăm sóc quản lý F0 của mình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những trường hợp là tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng mà vẫn tử vong.
Những trường hợp này đều có bệnh nền hoặc là trên 65 tuổi.
Và đây là thông tin được ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị tiếp xúc cử tri quận 3 của Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố vào sáng nay.
Hầu hết các cử tri quận 3 đều quan tâm và nêu ý kiến về các vấn đề liên quan đến phòng chống dịch Covid 19.
Cử tri Nguyễn Hữu Châu cho rằng, trước thực trạng gia tăng các ca nhiễm mới trong khu công nghiệp những ngày gần đây.
Thành phố cần có kế hoạch tập trung xây dựng nhà ở cho công nhân, vừa để phát triển sản xuất, vừa chống lây lan dịch.
Cử tri Phạm Thị Huệ bày tỏ băn khoăn về việc dạy và học online.
Trong đó khẳng định hình thức dạy và học này là hợp lý khi dịch bệnh căng thẳng.
Tuy nhiên, chương trình học liệu có được giảm tải khi các em quay trở lại học trực tiếp hay không?
Các phương án dạy và học an toàn được tính toán như thế nào?
Cử tri Nguyễn Văn Bình lại đề nghị nhà nước, thành phố tiếp tục đẩy mạnh tiến độ sản xuất vaccine trong nước.
Phát huy tinh thần tự lực tự cường trong phòng chống dịch.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm khẳng định.
Tổ đại biểu sẽ tiếp thu đầy đủ các ý kiến của cử tri và gửi tới các cơ quan chức năng để xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Đồng thời cũng thông tin thêm về một số điểm đáng lưu ý. Trong 3 ngày vừa qua, chúng tôi phân tích tình hình các ca tử vong thì thấy có những cái dấu hiệu đáng lo ngại, đó là bắt đầu xuất hiện một số trường hợp người dân đã tiêm 2 mũi nhưng mà vẫn tử vong. Thì những trường hợp này.
Cho đến giờ phút này ghi nhận 100% đều là những trường hợp mà trên 65 tuổi và hoặc là có bệnh nền nặng. Trường hợp tử vong dù không nhiều như trước nhưng một người ra đi là một nỗi buồn.
Chính vì vậy, chúng tôi trân trọng đề nghị tất cả quý bà con, bản thân mình và nhắc nhở người thân.
Những người xung quanh mình luôn luôn đề cao cảnh giác, có ý thức giữ gìn sức khỏe cho bản thân mình và giữ gìn cho cả cộng đồng.
Về lĩnh vực giáo dục.
Ông Nguyễn Anh Đức cho rằng Sở Giáo dục, phòng giáo dục sẽ có những hướng dẫn chỉ đạo cụ thể.
Nhưng để mang lại hiệu quả học tập và lợi ích cho học sinh, giáo viên thì vai trò chính vẫn là những người lãnh đạo ở mỗi trường.